Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố 3 bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các ông.
Nguyễn Đình Xứng, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa, Cù Đình Hiền, cựu Phó Chánh Văn phòng UBND tỉnh Thanh Hóa, Bùi Văn Nam, cựu Phó trưởng phòng Kinh tế Tài chính thuộc Văn phòng UBND tỉnh Thanh Hóa.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, sai phạm của ba bị can nêu trên diễn ra trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phê duyệt tiền sử dụng đất nộp ngân sách nhà nước của công ty cổ phần Sông Mã.
Tại dự án Hạc Thành Tower, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 55 tỷ đồng.
Liên quan đến dự án Hạc Thành Tower, trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Mạnh Sơn.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị, ông Đinh Xuân Hướng, cựu giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên sông Mã.
Lúc bị khởi tố, ông Hướng là bí thư huyện ủy Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trước đó, thì Thủ tướng Chính phủ đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Giai đoạn 2015-2020, từ tháng 1 năm 2015 đến tháng 12 năm 2020.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Hoàng Văn Luân, 36 tuổi.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Lợi dụng việc đòi quyền lợi đền bù giải phóng mặt bằng dự án cấp nước khu kinh tế Vũng Áng và chủ trương đền bù dự án cao tốc Bắc Nam của nhà nước.
Hoàng Văn Luân đã nhiều lần làm đơn thư.
Lôi kéo người dân tụ tập, in ấn băng rôn khẩu hiệu có nội dung sai sự thật, xuyên tạc vai trò lãnh đạo chỉ đạo giải quyết của chính quyền đối với quyền lợi của người dân.
Hành vi của Hoàng Văn Luân đã vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật.
Bỏ học, tụ tập ăn chơi rồi rủ nhau đi cướp tài sản.
Một nhóm đối tượng nhỏ tuổi vừa bị công an xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang bắt giữ chỉ sau vài giờ gây án.
Ngay sau khi tiếp nhận trình báo của anh Lê Trung Kiên.
Chú huyện Vị Thủy bị một nhóm đối tượng đi xe mô tô chặn đường đe dọa cướp tài sản và tấn công gây thương tích.
Trên quốc lộ 61C hướng từ thành phố Vị Thanh về huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vào đêm ngày 19 tháng 10.
Chỉ hơn 1 giờ đồng hồ sau, công an xã Vị Thanh đã truy bắt được đối tượng 15 tuổi, trú ở huyện Châu Thành A.
Khai thác nhanh ngay trong đêm, công an huyện Vị Thủy tiếp tục đưa thêm 5 đối tượng từ 13 đến 16 tuổi cùng chú ở huyện Châu Thành A để phục vụ điều tra.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vào chiều tối ngày 19 tháng 10, cả nhóm 6 đối tượng đi trên 3 xe mô tô và một xe máy điện.
Lên thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang xem đua xe.
Trên đường về đã chặn người đi đường dùng dao phóng lợn uy hiếp để cướp tài sản và hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Gò Dầu đang tạm giữ hình sự 7 đối tượng để điều tra làm rõ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào 15 h ngày 18 tháng 10, Võ Văn Linh 28 tuổi cùng với em trai là Võ Văn Mùi 21 tuổi bị đồn công an khu công nghiệp Phước Đông.
Mời lời bắt giữ khi đang chở cáp điện có lõi đồng đi bán.
Công an thu giữ 178 kg dây điện. Qua khai thác.
Lực lượng công an đã bắt giữ thêm 5 đối tượng liên quan bao gồm Võ Văn Mùi, Nguyễn Văn Cường, Lê Minh Phụng, Lê Thị Mai và Dương Văn Ấm.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trong quá trình làm việc tại nhà.
Xưởng của công ty Silent, Linh quan sát thấy có nhiều dây cáp điện có lõi đồng nên đã nảy sinh ý định trộm cắp mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Linh cùng với em trai là Mùi và các đối tượng là Cường, Ấm, Lê Khắc Tâm và Lê Quý Thành, quê ở huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, là công nhân tại công trình.
Đã móc nối với bảo vệ công ty là Lê Minh Phụng để nhiều lần cắt trộm dây cáp điện lõi đồng mang ra ngoài bán lấy hàng chục triệu đồng. Để mang ra.
Trong đó riêng vi phạm nồng độ cồn là 434 trường hợp, 37 ô tô, 397 mô tô, tước giấy phép 285 giấy phép lái xe, tạm giữ 434 phương tiện. Trong khi đó, tại tỉnh Đồng Nai, các lực lượng phối hợp tuần tra kiểm soát cũng đã xử lý nhiều vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Chỉ tính riêng trong 7 ngày đầu ra quân thì các tổ công tác đã phát hiện lập biên bản xử phạt 363 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông, xử phạt hành chính hơn 1,8 tỷ đồng, tước 156 giấy phép lái xe, tạm giữ 197 phương tiện. Đặc biệt đã phát hiện 31 trường hợp điều khiển phương tiện mà trong cơ thể có chất ma túy.